Tám đối tượng có hành vi đập phá nhà dân liên quan đến tranh chấp đất đai ở phường Thanh Lương.
Quận Hai Bà Trưng, Hà Nội gây mất an ninh trật tự và bức xúc trong dư luận tại khu vực cảng Hà Nội.
Vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội phối hợp cùng công an quận Hai Bà Trưng điều tra và xác minh.
Cơ quan chức năng cho biết hiện đang củng cố hồ sơ để làm rõ hành vi gây dối trật tự công cộng.
Của từng đối tượng, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 15 tháng 10, mạng xã hội xuất hiện clip ghi lại hình ảnh nhóm đối tượng săn trổ.
Tập trung trước một căn nhà khung sắt, những người này dùng cưa, máy cắt, xà beng, búa để phá cửa sắt.
Nhóm đối tượng này do Nguyễn Xuân Hải, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cầm đầu.
tập trung trước một căn nhà không sắt những người này dùng cưa máy cắt xà beng búa để phá cửa sắt

Nguyên nhân vụ việc xoay quanh tranh chấp dân sự tại mảnh đất có địa chỉ số 1033 Bạch Đằng, phường Bạch Đằng, quận Hai Bà Trưng.
Thuộc quản lý sử dụng của công ty vận tải Thủy 1 với hộ gia đình chị Hoàng Thị Hằng đang tạm trú tại địa chỉ trên.
Sau nhiều lần vận động không thành, khoảng 10 giờ 15 phút ngày 14 tháng 10, một nhóm khoảng 10 nhân viên bảo vệ của công ty cổ phần vận tải 1.
Do đối tượng Nguyễn Xuân Hải, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cầm đầu, đã kéo đến địa chỉ 1033 đường Bạch Đằng, yêu cầu gia đình chị Hằng mở cửa giải quyết tranh chấp.
Sau khi nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát 113 đã nhanh chóng tiếp cận hiện trường, mời các đối tượng về trụ sở giải quyết.
Qua cái sự việc này thì cơ quan điều tra cũng khuyến cáo đến người dân liên quan đến vấn đề tranh chấp đất đai thì sẽ đến theo đúng quy định của pháp luật.
Sẽ đến tòa án nhân dân để giải quyết về vấn đề tranh chấp dân sự, không được hình sự hóa những hành vi dân sự gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và nó gây ảnh hưởng xấu.
căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập chiều ngày mười sáu tháng mười cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ trước mắt áp dụng biện pháp tố tụng đối với năm đối tượng về hành vi gây dối trực tự công cộng
Cơ quan điều tra đang hoàn tất hồ sơ, trước mắt áp dụng biện pháp tố tụng đối với 5 đối tượng về hành vi gây rối trật tự công cộng.